Chiều 2 tháng 8, Hội Quy hoạch Phát triển Đô thị thành phố Đà Nẵng đã tổ chức buổi tọa đàm với chủ đề.
20 năm Hội Quy hoạch Phát triển Đô thị thành phố Đà Nẵng với sự nghiệp quy hoạch thành phố Đà Nẵng.
Mục đích của buổi tọa đàm nhằm trao đổi các ý tưởng sáng tạo có giá trị đóng góp cho sự phát triển của thành phố Đà Nẵng.
Trong xu thế hội nhập toàn cầu.
Trong những năm gần đây, Đà Nẵng đã tích cực đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng, cải thiện môi trường.
Nâng cao an sinh xã hội và được coi là thành phố đáng sống nhất Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định phê duyệt điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Đà Nẵng đến năm hai nghìn ba mươi.
và tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Mục tiêu phát triển Đà Nẵng thành thành phố cấp quốc gia hiện đại, hướng tới đô thị cấp quốc tế và phát triển bền vững.